Có kinh nghiệm hướng dẫn của đội tuyển Olympic vật lý trường Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội, đánh giá cao nỗ lực của thầy và trò nhà trường. Cái điểm mà vào đầu vào của em khá là cao rồi, họ cũng là khá là cao thì mới vào được cái ngành, vì cái tỷ lệ chọi cũng rất là cao. Cộng với lại là cái tính kỷ luật trong ngành, sau được rèn giũa về tính kỷ luật ấy, họ cũng tập trung rất là thời gian ôn tập, tuy là thời gian có thể ngắn khoảng 1-2 tháng nhưng mà cái tổng cái thời gian dành cho cái môn ôn tập khá là nhiều. Thêm nữa là cái sự nỗ lực của đội ngũ các thầy cô giảng viên ở bên Đại học Kỹ thuật Hậu cần đấy, là các thầy cô là cũng chia nhau ra để dạy các cái nội dung cũng rất là nhiều, dành nhiều thời gian và tâm huyết. Kỳ thi Olympic vật lý năm nay quy tụ 42 đội dự thi với tổng số 248 sinh viên, 116 giảng viên. Đây là một trong những năm có số đội tham gia đông đảo.